Trong khi hầu hết nông dân đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi vẫn quen sử dụng phân bón, thuốc bảo vệ thực vật hóa học.
Trong sản xuất nông nghiệp như một phương thức canh tác truyền thống.
Thì cũng tại huyện đảo này, nhiều bạn trẻ đã tiên phong, mạnh dạn sản xuất nông sản sạch.
Những người trẻ ở đảo Lý Sơn đang tạo ra những khác biệt để tạo ra nông sản sạch cho quê hương mình.
Mô hình trồng tỏi theo hướng hữu cơ của anh Đặng Văn Trọng đã bước vào năm thứ ba.
Điều đặc biệt ở mô hình này là để nguyên cỏ dại, cỏ chỉ được loại bỏ khi mọc quá phần ngọn cây tỏi.
Theo anh Trọng, cỏ dại được giữ lại nhằm bảo đảm độ ẩm cho đất và hạn chế sâu bệnh gây hại.
Quy trình canh tác chỉ dùng phân chuồng bón lót, dung dịch phòng trừ sâu bệnh gây hại từ lá cây.
Đây cũng là cách mà anh Trọng phục hồi lại môi trường đất và tạo cân bằng môi trường sinh thái cho ruộng tỏi của mình.
Chỉ dùng những cái gì liên quan tới hữu cơ thôi, ví dụ như phân là phân bò, phân rong biển, rồi cái từ cây cỏ.
Thì năng suất của nó so với người dân họ làm theo phương pháp bình thường á, thì mình nghĩ là nó đạt khoảng 60 đến 80% so với dân bình thường.
Nhưng mà đó là so với năng suất, nhưng so với giá thì giá nó tăng gấp 3 lần.
Khởi đầu cho xu hướng nông sản sạch, đảo Lý Sơn phát triển ba mô hình sản xuất tỏi theo hướng hữu cơ.
Với diện tích khoảng 3 hectare. Để tạo nên nông sản sạch, mỗi mô hình phải mất vài năm để phục hồi lại đất và tạo môi trường sinh thái xung quanh.
Thời gian đầu năng suất tỏi chỉ đạt 30%, không hiệu quả kinh tế như các diện tích đại trà.
Tuy nhiên, những người trẻ tiên phong ở đảo Lý Sơn vẫn quyết tâm theo xu hướng quay trở lại nông sản sạch.
Mong muốn của cơ sở chúng tôi là muốn tạo cái thương hiệu tỏi của Lý Sơn mình nó phát triển mạnh hơn về cái nguồn tỏi sạch.
Để cung cấp cho người tiêu dùng yên tâm về sức khỏe của người ta.
Nên là tôi đầu tư vào cái vụ này là vụ tỏi sạch để đưa cái thương hiệu của tỏi Lý Sơn mình nó vươn xa hơn.
Đến với người tiêu dùng an toàn về sức khỏe hơn.
Cùng với sản xuất, các hộ dân người trẻ tiên phong liên kết với doanh nghiệp trong khâu sản xuất, chế biến và tiêu thụ hành tỏi đạt chuẩn.
Huyện Lý Sơn đang khuyến khích tạo điều kiện cho người dân và doanh nghiệp tham gia đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp sạch.
Trước mắt, Lý Sơn sẽ xác lập vùng sản xuất chuyên canh nông nghiệp sạch để người dân và doanh nghiệp tham gia.

Trị của cái sản xuất cây tỏi nó sẽ có cái giá trị cao hơn. Thì chúng tôi cũng đã khuyến khích các cái nhà đầu tư mà có cái nhu cầu thì chúng tôi vẫn tạo điều kiện để cho làm cầu nối cho người dân, doanh nghiệp và nhà nước trong cái việc mà thực hiện cái nông nghiệp sạch.
Mạnh dạn thay đổi phương thức canh tác nông nghiệp không dùng cát trắng, các sản phẩm hóa học.
Người trẻ Lý Sơn đã và đang thực hiện giấc mơ bảo vệ môi trường, nâng cao chất lượng giá trị sản phẩm hành tỏi của quê hương mình trước khi đưa đến người tiêu dùng.